Chóng được sắp xếp nếu cần thiết. Hàng nghìn người dân Iran hôm nay xuống đường tuần hành và tổ chức meeting nhân kỷ niệm 41 năm cách mạng Hồi giáo, thể hiện tinh thần đoàn kết dân tộc. Tại thủ đô Tehran và nhiều thành phố lớn khác trên cả nước, những người tuần hành đã giương cao quốc kỳ và chân dung nhà sáng lập nước Cộng hòa Hồi giáo, cố đại giáo chủ Ruhollah Khomeini. Lễ kỷ niệm đánh dấu ngày mà giáo sĩ dòng Shiite Khomeini trở về sau thời gian bị lưu đày và sau đó lãnh đạo cuộc cách mạng lật đổ chính phủ cuối cùng của vua Shah. Một đợt bùng phát norovirus ở bang Louisiana, Mỹ đã khiến ít nhất 200 người mắc bệnh. Tất cả các ca bệnh được cho là có điểm xuất phát từ một sòng.
Bạc ở địa phương. Bệnh nhân có triệu chứng nôn mửa, tiêu chảy và đau dạ dày do norovirus gây ra. Đây là loại virus gây bệnh cho đường tiêu hóa rất dễ lây lan từ người sang người qua các tiếp xúc vật lý.
Để khống chế tình hình, cơ quan y tế bang Louisiana đã yêu cầu người dân không nên ra ngoài thường xuyên, rửa tay sạch sẽ và tẩy rửa nhà cửa bằng chất sát khuẩn.
Một phụ nữ mang thai bị nhiễm virus corona chủng mới ở tỉnh Thiểm Tây, Tây Bắc Trung Quốc đã sinh một bé gái ở tuần thứ 37 bằng phương pháp sinh mổ.
Em bé chào đời nặng 2,7 kg. Đáng chú ý, em bé này đã được xét nghiệm axit nucleic sau khi sinh và được xác nhận có kết quả âm tính với nCoV.
Hiện em bé đang được chăm sóc đặc biệt ở phòng cách ly trẻ sơ sinh và sẽ được xét nghiệm lại trong vài ngày tới.
Giới chức bệnh viện Đại học Giao thông Tây An cho biết hai mẹ con bệnh nhân đều đang trong tình trạng ổn định.
Số lượng chim cánh cụt quai mũ tại khu vực đảo Voi hiện đã giảm mạnh khoảng 60% kể từ cuộc khảo sát cuối cùng vào năm 1971.
Hiện chỉ còn chưa đến 53.000 cặp sinh sản.
Số lượng chim cánh cụt tại một số khu vực Tây Nam Cực đang giảm đáng kể do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Theo Tổ chức Khí tượng Thế giới, nhiệt độ nóng nhất từng có được ghi nhận ở lục địa này vào khoảng 18,3 độ C, khiến băng tan nhanh.
Tổ chức Hòa bình Xanh đang kêu gọi Liên Hợp Quốc cam kết bảo vệ 30% các đại dương của thế giới.
Vào năm hai nghìn.
Béo phì trong thời kỳ mang thai được xem là yếu tố gây rủi ro đối với sức khỏe của người mẹ cũng như thai nhi.
Ngoài ra, nó cũng liên quan đến những căn bệnh mà em bé sau khi sinh ra có thể mắc phải như bệnh tim mạch, các biến chứng về mắt, thậm chí cả ung thư.
Các nhà khoa học Israel đã tiến hành kiểm tra ảnh hưởng lâu dài của bệnh béo phì ở người mẹ đối với sức khỏe tâm thần và thần kinh của trẻ.
Từ lúc được sinh ra cho đến 18 tuổi.
Và nhận thấy rằng những trẻ có mẹ bị béo phì có tỷ lệ nhập viện liên quan tới các chứng rối loạn thần kinh và tâm thần cao hơn những đứa trẻ do mẹ bình thường sinh ra.
Từ nghiên cứu trên, các nhà khoa học khuyến cáo điều quan trọng là phải tham khảo, hiểu biết và thực hiện các biện pháp can thiệp khác để giảm tình trạng béo phì ở người mẹ trước khi mang thai.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 2, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã công bố đề xuất gói ngân sách cho năm 2021 trị giá 4.800 tỷ đô la.
Bao gồm các khoản cắt giảm chi tiêu trong nhiều lĩnh vực khác nhau nhưng tăng thêm hàng tỷ đô la cho quốc phòng.
Giới quan sát đánh giá đề xuất này sẽ khó có thể được các nghị sĩ quốc hội, đặc biệt là các nghị sĩ thuộc Đảng Dân Chủ chấp thuận.
Bởi đề xuất cắt giảm sâu đối với hoạt động hỗ trợ nước ngoài và các chương trình bảo đảm an sinh xã hội.
Ngân sách mới cho năm tài chính 2021 bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 năm 2020, bao gồm 740,5 tỷ đô la cho ngân sách quốc phòng.
590 tỷ đô la cho ngân sách phi quốc phòng.
Và 3,5 nghìn tỷ đô la cho các khoản chi tiêu an ninh xã hội, bảo hiểm y tế và các khoản chi tiêu khác.
Theo đó, Nhà Trắng dự định cắt giảm chi tiêu trị giá khoảng 920 tỷ đô la trong vòng 10 năm đối với một loạt chương trình.
Như hỗ trợ trả nợ cho sinh viên, nhà ở, tem thực phẩm và bảo hiểm y tế Medicaid.
Cho thấy nỗ lực trong năm bầu cử của Tổng thống Donald Trump tiếp tục co lại cho mạng lưới an toàn liên bang.
Trong khi các nhà phê bình cảnh báo nếu đề xuất ngân sách được Quốc hội thông qua.
Thì điều này sẽ làm giảm hiệu quả tài trợ cho hàng chục chương trình phúc lợi xã hội.
Bởi sẽ cắt giảm ngân sách cho các chương trình y tế trên toàn cầu và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Bất chấp thế giới đang vật lộn với sự lây lan của chủng virus corona mới.
Tuy nhiên, một số ý kiến khẳng định Mỹ vẫn là nước tài trợ lớn nhất cho y tế toàn cầu.
Mỹ vẫn là nước tài trợ lớn nhất cho y tế toàn cầu.
Khi bản dự thảo vẫn sẽ tăng ngân sách đóng góp cho chương trình an ninh y tế toàn cầu.
với số tiền 115 triệu đô la Mỹ nhằm giúp.
Chính phủ Mỹ phối hợp với các nước, các tổ chức quốc tế ngăn chặn dịch bệnh.
Ngân sách mới sẽ tăng cường năng lực phòng ngừa, phát hiện và ứng phó dịch bệnh.
Cũng như ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào biên giới Mỹ.
Cho phép ứng phó linh hoạt đối với các mối đe dọa y tế toàn cầu mới nổi như dịch virus corona và Ebola.
Bên cạnh đó, đề xuất ngân sách của Tổng thống Donald Trump cũng kêu gọi giảm 21% các khoản hỗ trợ nước ngoài.
Từ mức 55,7 tỷ đô la xuống 44,1 tỷ đô la cho năm tài khóa 2020.
Đề xuất ngân sách của Tổng thống Donald Trump bao gồm những thay đổi mang tính hủy diệt.
Khi gia hạn cắt giảm thuế cho các triệu phú và tập đoàn giàu có.
Trong khi ngân sách cho các lĩnh vực y tế và xã hội bị cắt giảm.
Thì mức chi tiêu cho quốc phòng lại tiếp tục được đề xuất tăng cao.
Như một trọng tâm xuyên suốt không thể thiếu trong chính sách của Tổng thống Donald Trump.
Theo đó, nếu được duyệt thì bắt đầu từ tháng 10 tới, hơn 740 tỷ đô la sẽ được rót vào ngân sách quốc phòng.
Bao gồm tăng kinh phí cho nghiên cứu, phát triển vũ khí hạt nhân cũng như thống trị không gian vũ trụ.
Ngân sách này là phương tiện để chúng tôi đạt được các mục tiêu sẵn sàng vào năm 2022.
Và đưa chúng tôi nhanh chóng tiến tới các mục tiêu tập trung hiện đại hóa quân đội vào năm 2028.
Trong đó, Nhà Trắng đã yêu cầu Quốc hội phê duyệt khoản chi 25,2 tỷ đô la.
Cho cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vào năm 2021.
Dự kiến thu ngân sách tài khóa 2021 sẽ vào khoảng 3.700 tỷ đô la.
Tổng thống Donald Trump cho biết với đề xuất ngân sách này.
Ông sẽ đưa thâm hụt ngân sách của Mỹ về không vào năm 2035.
Các nhà phân tích kinh tế nhận định khả năng này sẽ khó xảy ra nếu kế hoạch ngân sách được thông qua.
Vì mục tiêu này đặt ra yêu cầu kinh tế Mỹ phải đạt tốc độ tăng trưởng 3% trong 5 năm.
Điều mà Nhà Trắng đã không đạt được kể từ khi ông Donald Trump nhậm chức.
Đề xuất ngân sách cuối cùng trong nhiệm kỳ của Tổng thống Donald Trump cho thấy.
Các ưu tiên trong chính sách sắp tới của ông nếu như ông tái đắc cử.
Tuy nhiên, cũng dự báo một cuộc chiến ngân sách với Hạ viện Mỹ do Đảng Dân Chủ kiểm soát vào cuối năm nay.
Bởi các nghị sĩ Đảng Dân Chủ được dự đoán sẽ phản đối việc cắt giảm sâu đối với các chương trình trong nước.
Trong khi các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa có thể sẽ đặt ra những lo ngại về vấn đề nợ và thâm hụt ngân sách.
Và đến đây thì bản tin GMT cộng 7 tối nay cũng xin được khép lại.
Thân ái chào tạm biệt.